Trịnh Thanh Phong cùng tiểu thuyết Ma Làng của ông cũng mang trong mình một trái tim yêu nồng nàn như thế.
Sinh ra và lớn lên tại xã Lâm Xuyên, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang, Trịnh Thanh Phong từng là một người lính.
Vốn xuất thân từ nông dân nên tới khi xuất ngũ.
trịnh thanh phong vẫn là một người lính
Vẫn giữ nguyên phẩm chất quý giá của anh bộ đội Cụ Hồ, trở thành chiến sĩ hăng hái trên mặt trận văn hóa.
Dù công tác ở vị trí nào, thư viện của trường Đảng tỉnh, Sở Văn hóa hay trở thành tổng biên tập báo Tân Trào.
Ông vẫn giữ trong mình ngọn lửa rực cháy với nghiệp cầm bút.
Bởi từ khi còn là cậu bé chăn trâu, thời kỳ mà sách báo đối với người dân quê còn là thứ gì đó xa xỉ.
Thì những cuốn sách nổi tiếng của nước ngoài.
Như Tam Quốc Diễn Nghĩa, Sông Đông Êm Đềm đến các tác phẩm của các tác giả nổi tiếng trong nước như Đời Thừa.
Chí Phèo của Nam Cao, Tắt đèn của Ngô Tất Tố đều đã được Trịnh Thanh Phong lùng sục từ những già làng trong xã.
Hễ biết cụ nào có sách là ông mò tới để mượn và đọc ngấu nghiến.
Cánh bạn bè thời trẻ vẫn gọi ông là mọt sách.
Bởi lúc đi chăn trâu hay lên rừng kiếm củi đều thấy ông mang theo sách để đọc.
Người già trong làng nói với nhau, nhất định cuộc đời Trịnh Thanh Phong sẽ gắn với sự nghiệp văn chương. Tôi lúc ấy là đi đánh nhau là có thành tích đấy, ở trong chiến trường ấy, thì họ mới cho về nước để học thành sĩ quan quân đội. Nhưng tôi thấy là cái năng lực của mình đi theo cái đường.

Trở thành một người lính xa quê rồi gắn bó cả phần đời còn lại với quê hương, cũng là dễ hiểu khi nhìn lại cả chặng đường sáng tác của Trịnh Thanh Phong, người yêu văn.

Tất cả cuộc sống nơi làng quê chiêm trũng, hình ảnh những người dân quê quanh năm chân lấm tay bùn và kho sách thời niên thiếu đã nuôi dưỡng tâm hồn ông, trở thành mảnh đất màu mỡ, tạo điều kiện thuận lợi cho tài năng của ông phát triển, cho sự nghiệp văn chương của ông thăng hoa.
Những trải nghiệm trong công việc, cuộc sống đã trở thành chất liệu, tài liệu quý giá ngấm vào tâm trí Trịnh Thanh Phong, thôi thúc ông phải viết.
Lột tả sinh động, chân thực bản chất của làng quê ông nói riêng và nông thôn Việt Nam nói chung trong mỗi đứa con tinh thần, để tạo nên một nhà văn Trịnh Thanh Phong chân chất, mộc mạc nhưng vô cùng sâu sắc cho văn học Tuyên Quang như bây giờ. Mà tôi còn bé.

Hoàn cảnh xui khiến mưa càng gắn bền với mẹ con chị Ló.
Họ bắt đầu gọi nhau bằng chị, bằng em, bằng bá, bằng gì.
Dân làng Lộc cũng không còn gì dầm bàn tán về chuyện cái mưa chửa hoang nữa.
Họ bắt đầu đổ đến túp lều.
Có người do động lòng thương mưa, có người đến để cho chục trứng, bát gạo.
Có người tò mò đến để xem mặt thằng bé, coi nó giống ai trong làng. Tất cả các cái tên nhân vật của cái quyển tiểu thuyết Ma Làng này.
Cũng rất hay, cũng là người nhà quê rồi cũng là thế nọ kia, nhưng mà hai nữa là tính cách từ từng nhân vật một nó rõ ràng. Hai ba nữa là cái bối cảnh lịch sử của xã hội lúc đó thì Trịnh Tiên Phong rất giỏi, là đưa ra vào rất là đời sống chứ không có.
Không có bị gò ép vào trong một cái ý tưởng hay là gọi là vấn đề gì đó.
Không chỉ chứa đựng thông điệp giàu tính nhân văn.
Ma Làng còn gây ấn tượng mạnh với giới chuyên môn và độc giả.
Khi xây dựng thành công những tuyến nhân vật thiện ác, tốt xấu một cách rõ ràng.
Được bộc lộ qua từng dáng vẻ, thói quen, tính cách cụ thể.
Nhiều năm qua đi, nhưng mỗi khi nhắc tới ma làng, độc giả vẫn đều nhớ về những cái tên tượng trưng.
Cho một phần.
Tính cách của họ trong tác phẩm như cô Mưa, chị Ló, Lão Tòng.
Đó cũng là lý do tại sao, ngay khi đọc những trang đầu tiên của tiểu thuyết.
Nhà văn, nhà biên kịch Phạm Ngọc Tiến đã ngay lập tức có ý định muốn chuyển thể tác phẩm thành phim.
Trong Ma Làng thì Trịnh Thanh Phong là một nhà văn viết rất sắc sảo.
Cái giọng điệu của tiểu thuyết Ma Làng là trào lộng, rất hóm hỉnh, hài hước.
Hài hước kiểu miền núi.
Ngay cách đặt tên nhân vật của ông cũng đã rất hay rồi.
Giỏ, giỏ, ví dụ như là giỏ con ló.
Những nhân vật rất là mộc mạc.
Tôi nghĩ là một nhà văn thành thị như bọn tôi thì khó lòng.
Nếu không sống ở những cái vùng quê, cái vùng miền núi như thế thì không thể đặt được tên.
Thì ngay cả cái cách đặt tên đã hay.
Và đặc biệt là cái cách kể của ông nó trào lộng, nó hóm hỉnh.
Nó mang một cái tiếng cười giễu nhại rất.
Thế thì đọc là choáng ngợp ngay.
Đọc là ngay trong tôi.
Tôi thì là một biên kịch chuyên nghiệp.
Đương nhiên là tôi đọc thì tôi có những cái cảm nhận riêng.
Thế khi tôi đọc cái thì nó cũng giống như những các tác phẩm khác mà tôi đã chuyển thể.
Thì nó hiện lên hình hài ngay.
Hiện lên hình hài rõ nét.
Từng nhân vật một rõ mặt như thế nào.
Thậm chí hình dung là mời ai.
Mặc dù tôi không phải là đạo diễn.
Hình dung ra nhân vật luôn.
Hình dung ra cả diễn viên luôn.
Được nhào nặn bởi bàn tay của đạo diễn nghệ sĩ nhân dân Nguyễn Hữu Phần.
Tiểu thuyết Ma Làng đã chính thức được chuyển thể thành phim truyền hình cùng tên.
Và ra mắt khán giả năm 2007.
Là sự kết hợp giữa một trong những đạo diễn hàng đầu về mảng phim chính luận Việt Nam.
Cùng nhà văn trung thành với đề tài nông thôn qua nhiều thập kỷ.
Cũng là dễ hiểu khi ngay từ những tập đầu tiên phát sóng.
Ma Làng đã nhanh chóng nhận được sự ủng hộ và đón nhận của khán giả.
Đó có lẽ là phần thưởng quý giá nhất dành cho hai tâm hồn hết mình vì nghệ thuật.
Hết mình vì sự cải tổ, tiến bộ của làng quê Việt Nam.